Đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đến thăm chúc Tết Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt Ban Tuyên giáo Trung ương, gửi lời chúc mừng năm mới, lời chúc sức khỏe.
Lời thăm hỏi, động viên ân cần nhất đến các đồng chí lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ.
Nhân viên chiến sĩ của Cục Tuyên huấn qua các thời kỳ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những kết quả đạt được của Cục Tuyên huấn trong năm 2018.
Và nhấn mạnh tầm quan trọng của ngành tuyên huấn trong quân đội, trong công tác tư tưởng của Đảng.
Là vũ khí sắc bén, tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng đến với quần chúng nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đề nghị Cục Tuyên huấn tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2019, nêu cao truyền thống kiên định, chủ động, nhạy bén, sáng tạo, đoàn kết và quyết thắng.